Đối với những người lính hải quân quanh năm làm nhiệm vụ trên các vùng biển đảo, Tết xa nhà có lẽ đã trở nên quen thuộc.
Đặc biệt với các lực lượng mới tinh nhuệ của quân chủng hải quân như lực lượng tàu ngầm.
Thì Tết càng là dịp mà đơn vị nâng cao tinh thần cảnh giác, sẵn sàng chiến đấu, duy trì quân số trực cao, sẵn sàng đi biển ngay khi có lệnh.
Chính vì vậy mà trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi này, việc chăm lo cho sức khỏe của những người lính lại càng được quan tâm.
Đặc biệt là chế độ dinh dưỡng, chăm sóc, rèn luyện sức khỏe ngày Tết cho bộ đội đang được Lữ đoàn tàu ngầm 189 Quân chủng Hải quân quan tâm sát sao, đảm bảo bộ đội có một cái Tết vui khỏe.
Bữa ăn ngày Tết của bộ đội tàu ngầm với những món ăn trong thực đơn được lên kế hoạch chi tiết.
Những đôi bàn tay quanh năm làm chủ biển sâu với vũ khí trang bị kỹ thuật này cũng khéo léo không kém trong việc gói những chiếc bánh chưng xanh và các món ăn cổ truyền ngày Tết.
Chúng tôi đã lập ra kế hoạch chăm sóc sức khỏe đặc biệt trong dịp Tết, đã liên hệ với ban quân nhu, đã liên hệ thực đơn, làm kế hoạch thực đơn cho từng ngày, cho từng khối tàu khác nhau và từng chế độ khác nhau.
Cùng song song với việc đó là chúng tôi đảm bảo về chế độ vệ sinh thực phẩm.
Hàng ngày chúng tôi có quân y đi kiểm tra từ quá trình tiếp nhận thực phẩm đến quá trình chế biến và quá trình lưu nghiệm thức ăn.
Sáu tàu ngầm mang tên các thành phố lớn được gắn bó với quá trình thực hiện nhiệm vụ của lực lượng hải quân.
Với tàu 184 Hải Phòng, việc trang trí phòng đón xuân đã diễn ra từ sớm.
Không gian chung để bộ đội vui Tết được trang hoàng rất tỉ mỉ.
Nhưng điều quan trọng hơn là bầu không khí đầm ấm như một gia đình.
Những phút giây ấm cúng như thế này giúp họ có thêm động lực để vượt sóng bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Và trên bàn thờ ngày Tết của đơn vị có thêm một đặc sản rất tàu ngầm, đó là chai nước biển sâu.
Thể hiện sự làm chủ vững vàng, tự tin của đơn vị khi làm nhiệm vụ dưới.
những phút giây ấm cúng như thế này giúp họ có thêm động lực để vượt sóng bảo vệ chủ quyền biển đảo của tổ quốc
Trái tim của mỗi người lính và những người hậu phương gia đình thì họ đều xác định đó là nhiệm vụ thiêng liêng. Và trong cả khối óc, trong cả trái tim của những người thân gia đình và cán bộ chiến sĩ hòa quyện nhau là một. Sau những phút.
Giây thư giãn đón xuân ngắn ngủi, những chàng trai thủy thủ tàu ngầm không quên duy trì chế độ tập luyện đều đặn để chuẩn bị bước vào mùa huấn luyện mới với nền tảng trí lực, thể lực tốt nhất.